Từ nay đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Công an tỉnh Thái Nguyên sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới nhân dân.
Đồng thời triển khai các phương án, kế hoạch phối hợp với các lực lượng chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm liên quan đến buôn bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng pháo trái phép.
Cùng với sự vào cuộc của lực lượng chức năng, mỗi người dân hãy nghiêm túc chấp hành các quy định của pháp luật về pháo.
Hạn chế các tai nạn rủi ro từ pháo nổ gây ra. Chúng tôi sẽ được cập nhật số liệu mới từ Bộ Y tế về tình hình dịch bệnh COVID-19. Ngày hôm nay, cả nước đã có thêm 3.512 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên hơn 1,8 triệu ca. Và trong số các bệnh nhân đang điều trị có 4.680 ca là ca nặng. Về công tác
Tiêm chủng thì trong ngày hôm qua 21 tháng 1, hơn 1,26 triệu mũi tiêm đã được thực hiện, đưa tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm trong cả nước là lên gần 175 triệu liều.
Ngày hôm nay, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong nước về quê nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Theo Bộ Y tế hiện nay thì việc tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tại các tỉnh thành phố đã đạt tỷ lệ cao.
Người từ 18 tuổi trở lên được tiêm một mũi đạt 100%, tiêm đủ hai mũi đạt 95,6%, tiêm mũi thứ ba đạt 18,6%.
Trẻ em từ 12 đến 17 tuổi tiêm mũi 1 đạt 94,1% và tiêm đủ hai mũi là đạt 82.
Vì vậy, để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong nước về quê nhân dịp Tết Nguyên đán và đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo triển khai các nội dung.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Cụ thể như sau, các địa phương thì hướng dẫn người dân về quê nhân dịp Tết Nguyên đán thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và cùng với đó thì các địa phương tăng cường kiểm tra, giám sát việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định.
Kịp thời chấn chỉnh việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Thưa quý vị, những ngày cận Tết là thời điểm mà mọi người đều tất bật dọn dẹp nhà cửa để đón chào năm mới.
và đó cũng là lúc mà lúc tất bật dọn dẹp nhà cửa để đón chào năm mới
Lượng rác thải tăng đột biến, đặc biệt là rác thải lớn và khó xử lý như là chăn ga, bàn ghế hay là tủ cũ.
Và dọn nhà sớm là lời kêu gọi đang được rất nhiều người dân hưởng ứng tại thành phố Đà Nẵng.
Để những người lao công kịp thời có thời gian làm đẹp phố phường và trở về đón giao thừa cùng với gia đình của mình. Anh làm cái nghề này cũng là 17 năm rồi. Chưa.